Theo chương trình kỳ họp thứ 9, sáng nay, Quốc hội tiếp tục tiến hành công tác nhân sự.
Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua các nghị quyết của Quốc hội.
Về bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở tổ về dự thảo nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp.
Với 95,65 đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Theo đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Với 92,75% đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ.
Phó Thủ tướng Chính phủ đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Với 91,72 đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức vụ.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Tiếp đó, thảo luận tại tổ, các đại biểu nhất trí về sự cần thiết ban hành chính sách.
Giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp.
Hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Đa số ý kiến nhất trí về giảm số thuế phải nộp 30% và áp dụng hai tiêu chí xác định là doanh thu.
Dưới 50 tỷ đồng kết hợp với tiêu chí về lao động dưới 100 lao động để thực hiện chính sách.
Giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cho các đối tượng.